Hôm nay ngày 27 tháng 2, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội mở phiên tòa xét xử đại án kinh tế xảy ra tại Ngân hàng Đại Dương Ocean Bank.
Đây là một trong 6 đại án kinh tế được dư luận quan tâm với số bị cáo lên đến 48 người, tổng số tiền bị thiệt hại gần 2.000 tỷ đồng.
Bị cáo Hà Văn Thắm và 47 bị cáo khác bị đưa ra xét xử với tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Dự kiến phiên xử sẽ kéo dài từ nay đến ngày 21 tháng 3.
Sau phần thủ tục kiểm tra căn cước các bị cáo trong phiên làm việc buổi sáng và đầu giờ chiều.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội đã đọc bản cáo trạng đối với 47 bị cáo trong vụ đại án kinh tế.
Theo cáo trạng, Hà Văn Thắm được xác định giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Các vi phạm pháp luật của Hà Văn Thắm và cấp dưới như cho vay, huy động tiền gửi.
Chi lãi suất vượt trần, chi lãi suất ngoài hợp đồng cho khách hàng đã gây thiệt hại cho ngân hàng này gần 2.000 tỷ đồng.
Gây ảnh hưởng đến việc ra các chủ trương điều hành thị trường tiền tệ của ngân hàng nhà nước.
Ảnh hưởng đến việc thực hiện chính sách tiền tệ của chính phủ.
Do có đông người tham gia tố tụng với gần 600 người là nhân chứng.
Người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan và đại diện các đơn vị chủ quản.
Phiên tòa đã chia thành hai phòng xét xử.
Những người tham gia tố tụng sẽ trả lời thẩm vấn, tham gia tranh tụng thông qua hệ thống micro.
Và màn hình kết nối với phòng xử chính, nơi hội đồng xét xử ngồi điều hành và xét xử.
Tòa cũng di lý Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xây dựng.
Từ thành phố Hồ Chí Minh ra tham dự phiên tòa với tư cách người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Đến khoản tiền gần 350 tỷ đồng mà Hà Văn Thắm làm thất thoát.
Trong phiên làm việc buổi sáng, hội đồng xét xử công bố quyết định tạm đình chỉ vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Minh Phương do đang điều trị ung thư theo đề nghị của Viện Kiểm sát.
Dự kiến phiên xử kéo dài trong 20 ngày đến ngày 21 tháng 3.